hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để thư giãn, nghỉ ngơi và lắng nghe những lá thư đầy xúc cảm mà báo Sức khỏe và Đời sống gửi đến.
Bên cạnh đó, quý vị và các bạn có thể đồng hành cùng với chương trình bằng cách gửi những lá thư.
Những lời tâm sự về cho chúng tôi qua địa chỉ email bạn đọc a còng sức khỏe đời sống.vn.
Chương trình sẽ gửi những lời từ sâu trong đáy lòng của bạn đến những người mà bạn yêu thương.
Và trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến khán thính giả lá thư số 5 của bác sĩ Trần Nam Trung.
Phó trưởng khoa cơ xương khớp Bệnh viện E Hà Nội.
Là một thành viên trong đoàn bác sĩ hỗ trợ miền Nam từ tháng 7 năm 2000.
Bác sĩ Trung đã gửi tới hòm thư của báo Sức khỏe và Đời sống những câu chuyện cảm động mà anh mắt thấy tai nghe.
từ bệnh viện hồi sức covid mười chín tp hcm xin mời quý vị cùng lắng nghe
Nghe nói cậu vào thành phố Hồ Chí Minh tham gia điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Tôi đã nhận được tin nhắn hỏi thăm của một anh bạn học phổ thông mà hơn 30 năm nay chúng tôi không có dịp liên lạc.
Ngay khi còn đang chân ướt chân ráo mới vào thành phố.
Vừa phải làm quen với môi trường mới, đồng nghiệp mới, chúng tôi vừa hối hả bắt tay vào việc.
Bệnh nhân nặng và cực nặng. Không những thế, số lượng dồn dập tăng nhanh.
Bạn tôi biết ý nên chỉ nhắn tin thăm hỏi.
Vào thành phố Hồ Chí Minh chia lửa.
Cùng các đồng nghiệp ở trong này cùng chiến đấu chống lại bệnh dịch.
Cùng giành giật sự sống cho các bệnh nhân COVID.
Nhất là những bệnh nhân nặng, nguy kịch ở bệnh viện hồi sức Covid.
Chúng tôi lại có dịp thấu hiểu thêm về tình người.
Trong những lúc tính mạng bị đe dọa, trong tình trạng ngàn cân treo sợi tóc.
Tình cảm con người ta tự nhiên được bộc lộ, không cần giấu giếm.
Khi chăm sóc cho người bệnh, chúng tôi ngoài việc tập trung chuyên môn.
Còn cần đồng cảm cùng với những khó khăn của họ.
Chia sẻ được với nhu cầu, mong muốn của họ.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Mỗi sinh viên y khoa hẳn đều thấm thía câu nói đã trở thành kinh điển.
Người thầy quan trọng nhất đối với thầy thuốc là người bệnh.
Chính bởi trong quá trình chăm sóc, thăm khám cho người bệnh.
Các thầy thuốc sẽ tích lũy được cho mình rất nhiều kinh nghiệm.
Cả về chuyên môn cũng như về giao tiếp, về kinh nghiệm sống.
Rất nhiều khi, chính những người bệnh đã mang lại rất nhiều niềm vui.
Nhiều bài học quý giá.
Là động lực tinh thần cho mỗi bác sĩ vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ.
Trong bệnh viện hồi sức, các bệnh nhân COVID nặng.
Có nhiều người không thể nói được vì phải dùng máy thở.
Nhiều người quá nặng không thể nói hoặc không thể dừng thở để mà nói.
Chỉ có thể ra ký hiệu, gật hay lắc đầu.
Nhưng cũng có những người đỡ hơn, còn nói chuyện được.
Trong số những người còn nói chuyện được, điện thoại dường như là cứu cánh của họ.
Nhiều người vì quá trình diễn biến bệnh đột ngột.
Trở nặng, phải đi cấp cứu ngay, thậm chí phải chuyển nhiều viện cho đến khi đến bệnh viện hồi sức.
Cho nên đã không kịp mang theo nhiều thứ quan trọng như thuốc chữa bệnh mãn tính dùng hàng ngày.
Đồ dùng cá nhân thì vẫn khắc phục dễ dàng, nhưng nếu là điện thoại thì hẳn là rất khó khăn cho họ.
Đối với người bệnh mắc COVID nặng, việc nằm yên, tập trung và đảm bảo nhịp thở đều.
Đúng kỹ thuật để duy trì đủ nồng độ oxy trong máu là hết sức quan trọng.
Bởi vì tình trạng hấp thu oxy của phổi người bệnh.
Mong manh, kể cả khi được cung cấp đủ oxy, cho nên cần giảm thiểu tối đa các hoạt động tiêu thụ oxy.
Mọi nhu cầu hay hoạt động vệ sinh cá nhân của người bệnh buộc phải có người hỗ trợ và phải thực hiện tại chỗ.
Kinh nghiệm của chúng tôi là những người không tuân thủ, phối hợp tốt việc này thường có nguy cơ cao chuyển biến nặng lên.
Chính vì vậy, tôi thấy rất e ngại khi thấy bác bệnh nhân quá lo lắng, loay hoay bên nọ bên kia vì chuyện không có điện thoại.
Tôi đã đứng giải thích rất kỹ cho bác.
Hiểu về tình trạng bệnh và nguy cơ diễn biến nặng hơn, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng của bác, nên rất cần bác ấy hợp tác tốt.
Tôi cũng nói thêm với bác là trong lúc này tính mạng của mình đang bị đe dọa.
Đó là vấn đề quan trọng nhất cần phải tập trung để giải quyết.
Bác ấy đã nói một câu khiến tôi cảm động và nhớ mãi.
Bác sĩ ơi, không có điện thoại, con tôi không liên lạc được với tôi, không biết tôi đang ở đâu thì nó sẽ lo lắng lắm.
Thế mới hiểu được câu hát.
Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, hiểu được tình mẹ gần gũi mà tha thiết biết bao.
Một bệnh nhân nữ đáng nhớ khác, 71 tuổi, cũng loay hoay không kém.
Một buổi sáng mà tôi đã nghe thấy bác ấy hỏi không dưới 10 lần, hỏi bất kỳ người nào ra vào phòng cùng với một câu hỏi.
Bác sĩ ơi, bao giờ tôi được về nhà?
Chúng tôi hết người này đến người khác đều kiên nhẫn giải thích với bác ấy rằng tình trạng bệnh của bác phải ổn định thì mới về được.
Kẻo rất nguy hiểm cho bác ấy, rồi động viên bác chịu khó nghỉ ngơi, dưỡng bệnh.
Tôi cũng không giấu được sự lo lắng vì mặc dù mấy hôm nay tình trạng của bác ấy có đang khá hơn, cho nên bác ấy mới nói nhiều được như vậy.
Thế nhưng nếu như cứ hoạt động quá nhiều, nguy cơ bị quá tải hô hấp có thể xảy ra và mọi chuyện lại có thể trở nên xấu đi, thậm chí không hồi phục được.
Chuyện cứ như vậy, tôi để ý sát sao tình trạng của bệnh nhân vì lo lắng có diễn biến bất thường.
Cho đến khi tôi nghe bác ấy nói chuyện điện thoại với con, lúc đầu cũng chỉ nghe được câu được câu mất, rồi đến con ơi, bố đâu rồi, cho mẹ nói chuyện với bố.
Một lúc lâu, yên lặng, tiếng bà cụ mếu máo. Tôi đoán thầm, chắc là đến lượt con của cụ đang giải thích gì đó, khá lâu.
Và rồi tiếng bà cụ vừa khóc vừa gào to, có lẽ cả khoa đều nghe thấy.
Bố đâu rồi, cho mẹ gặp bố, tao nhớ ông ấy quá rồi.
Tôi chợt thấy lòng nao nao, và rồi lại một lúc yên tĩnh, tiếng nói chuyện thủ thỉ xen lẫn thỉnh thoảng tiếng thút thít của cụ.
Trước khi kết thúc cuộc nói chuyện qua điện thoại, tôi nghe được câu cụ nói to, giọng rất ân cần. Ráng chăm sóc cho bố nghen con.
Cho đến bây giờ, khi ngồi đây viết lại câu chuyện này, lòng tôi vẫn cảm thấy rưng rưng thổn thức.
Cậu ơi, vẫn ở bệnh viện hồi sức Covid chứ? Nhờ cậu xem giúp cho, anh bạn cùng phòng mình có người.
Nhà là bệnh nhân ở đó nhưng không biết ở khoa nào và tình trạng bây giờ ra sao.
Anh bạn tôi nhắn tin nhờ giúp cho anh bạn đồng nghiệp.
Anh bạn ấy cũng biết là người nhà bệnh nặng lắm, nhưng không biết là người nhà đang ra sao và ở đâu.
Tôi cũng giải thích cho bạn là ở đây chúng tôi có nhiều đơn vị khác nhau, làm việc độc lập ở các khoa điều trị khác nhau.
Nhưng rồi biết là người nhà hẳn là mong ngóng lắm, nên tôi lại nhờ một đồng nghiệp thạo công nghệ thông tin.
Để truy ra được nơi bệnh.
Đang điều trị là khoa 2B và hỏi thăm các đồng nghiệp ở đó về tình hình diễn biến của bệnh nhân.
Tôi không biết làm sao để động viên cho đồng nghiệp của bạn tôi, vì vốn dĩ họ cũng hiểu là tình trạng bệnh nặng.
Nhưng chắc hẳn là họ sẽ thấy bớt lo lắng, bớt loay hoay, bớt nóng ruột.
Vì ít nhất thì đã biết chính xác người thân mình đang được điều trị ở khoa nào.
Đang được chăm sóc tối đa ở nơi có trang bị tốt nhất các điều kiện để cứu chữa cho họ.
Cầu mong cho mọi nỗ lực chống dịch của chúng ta.
Đạt kết quả.
Số người bệnh mắc COVID, đặc biệt là số bệnh nặng, ngày càng giảm.
Và cũng mong mỗi gia đình khi có người nhà mắc bệnh hãy yên lòng.
Vì chúng tôi, những người chiến sĩ áo trắng đang ngày đêm chạy đua với thời gian và dịch bệnh.
Chăm sóc và điều trị tốt nhất cho người bệnh không chỉ vì bổn phận chuyên môn mà còn bởi tình người.
Quý vị và các bạn vừa lắng nghe lá thư số 5 của bác sĩ Trần Nam Trung, Phó trưởng khoa cơ xương khớp Bệnh viện E.
Viết từ Bệnh viện Hồi sức COVID-19, Xa lộ Hà Nội, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua những câu chuyện mà bác sĩ Trung vừa kể thì chúng ta cũng có thể thấy dù trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào.
Thì tình người, tình đồng bào, thương yêu đùm bọc lẫn nhau cũng không hề bị lãng quên.
Thay vào đó thì càng những lúc khó khăn như thế này, chúng ta lại càng cảm nhận được.
Tinh thần dân tộc trong trái tim mỗi con người Việt Nam.
Khẩu hiệu "Tất cả vì miền Nam ruột thịt" một lần nữa lại được thắp lên ở mọi miền của Tổ quốc.
Chắc hẳn trong số khán thính giả đang theo dõi, lắng nghe chương trình Những lá thư thời Covid-19.
Sẽ có những người là bác sĩ, nhân viên y tế hay cả những bệnh nhân F0.
Mỗi người dân Việt Nam sẽ luôn sát cánh cùng các bạn trong cuộc chiến lịch sử này.
Và với tinh thần quyết tâm, ý chí kiên cường của con người Việt Nam.
Thì chúng tôi tin rằng.
Dịch bệnh chắc chắn sẽ sớm được đẩy lùi, cuộc sống bình yên sẽ sớm trở lại.
Và chương trình Những lá thư thời Covid-19 hôm nay cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong những phút vừa qua.
Quý vị cũng có thể theo dõi lại các chương trình trên báo điện tử sứckhoẻđờisống.vn.
Hoặc các kênh fanpage, YouTube và TikTok của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những lá thư tiếp theo.